Lễ hội ẩm thực quốc tế 2019 lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng với chủ đề Hương vị quê hương.
Với phong phú ẩm thực của 14 quốc gia trên thế giới đã tạo nên những nét đặc sắc về ẩm thực vùng miền.
Thu hút sự tham gia đông đảo của người dân và du khách.
Lễ hội có sự tham gia của 13 đầu bếp quốc tế và 13 đầu bếp Đà Nẵng với quy mô 14 gian hàng.
Đại diện cho 14 quốc gia. Với tài năng của các đầu bếp, các món ăn đều mang đặc trưng của mỗi nước.
Vừa tạo nên sự hấp dẫn, vừa kết nối ẩm thực Việt Nam, ẩm thực Đà Nẵng với văn hóa ẩm thực thế giới.
Năm nay, chúng tôi chọn Đà Nẵng là nơi diễn ra lễ hội ẩm thực quốc tế.
Bởi Đà Nẵng là nơi giao thoa hương vị của ba miền Bắc, Trung, Nam của Việt Nam.
Với nguồn nguyên liệu chế biến phong phú sẽ là cơ hội cho 13 đầu bếp quốc tế trổ tài.
Qua đây, ban tổ chức kỳ vọng.
Mang lại những tinh hoa ẩm thực cho người dân và du khách nhiều trải nghiệm tuyệt vời.
Trong 5 ngày diễn ra lễ hội, du khách còn được trải nghiệm mua nguyên liệu và chế biến món ăn đặc trưng.
Truyền thống của các nước trên nền tảng những nguyên liệu và gia vị sẵn có tại Đà Nẵng.
Mỗi đêm, Chủ tịch Hiệp hội Đầu bếp Thế giới sẽ chọn ra một đầu bếp tiêu biểu.
Đại diện của một nước để biểu diễn và nấu món ăn đặc trưng phục vụ cho người dân và du khách.
Cảm thấy lễ hội ẩm thực này rất là sôi động, có rất.
Là nhiều món ăn ngon đến từ nhiều nơi.
Có một số món thì có vẻ là nó hơi lạ lạ một chút, nhưng mà nhìn cách các đầu bếp chế biến rất là nghệ thuật ạ.
Em có thưởng thức được 4 món.
Một món là đặc sản của Việt Nam, còn một món của Mexico, có một món của Nhật Bản.
Trong những năm gần đây, thành phố Đà Nẵng được biết đến như một điểm đến mới nổi, hấp dẫn.
Được các trang mạng, tạp chí uy tín quốc tế đánh giá, bình chọn là điểm đến nghỉ dưỡng hàng đầu.
Lễ hội ẩm thực quốc tế Đà Nẵng hai nghìn.
Mười chín là dịp đem đến cho thực khách không gian ẩm thực đặc sắc và phong phú.
Đồng thời khẳng định thương hiệu điểm đến của sự kiện, lễ hội hàng đầu châu Á.